Thực hiện công tác dân vận, cảnh sát biển với đồng bào dân tộc tôn giáo.
Ngày hôm nay tại khu neo đậu tàu thuyền xã Nghi Quang, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam phối hợp với báo Người Lao động.
Đã tổ chức trao tặng 2.000 lá cờ Tổ quốc cho ngư dân xã Nghi Quang.
Các hoạt động tuyên truyền phổ biến luật biển, thăm hỏi tặng quà cho ngư dân.
Nằm trong chuỗi các hoạt động của chương trình Cảnh sát biển với đồng bào dân tộc tôn giáo.
Và chương trình 1 triệu lá cờ Tổ quốc cùng ngư dân bám biển.
Thông qua hoạt động này nhằm góp phần tích cực trong xây dựng thế trận an ninh trên biển.
Vừa đánh bắt khai thác thủy hải sản có hiệu quả.
Vừa góp phần cùng lực lượng cảnh sát biển Việt Nam bảo vệ chủ quyền lãnh hải.
Và thềm lục địa thiêng liêng của Tổ quốc.